Các sĩ quan của Việt Nam đã có 3 tháng huấn luyện tiền triển khai với nhiều nội dung quan trọng, đáp ứng yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Đó là tìm hiểu, phân tích tình hình địa bàn, tình hình phái bộ, vị trí công tác, nhiệm vụ sẽ đảm nhiệm tại địa bàn, cơ cấu tổ chức của phái bộ Liên Hợp Quốc, huấn luyện về quân y, trong đó chú trọng kỹ năng sinh tồn, lái xe theo yêu cầu của chuẩn Liên Hợp Quốc.
Tham gia và thành công của Việt Nam trong các cái khoa mục này, tôi cho rằng nó có cái nền tảng rất là vững chắc từ cái.
Mà sĩ quan của chúng ta đã được đào tạo rất là tốt về kỹ năng sinh tồn ở các cái khóa trước đây rồi, ở trong nước rồi.
Và vì vậy nên không bị bỡ ngỡ và họ hoàn thành rất là tốt các cái khoa mục sinh tồn.
Và chúng tôi cho rằng là trong thời gian tới thì cho dù có cải tiến các cái giáo trình như thế nào thì Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam vẫn duy trì cái khoa mục sinh tồn là một trong những cái đòi hỏi rất là quan trọng đối với là học viên và sĩ quan trước khi mà tham gia cái phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Có thể nói.
Diễn tập sinh tồn là một trong những bài học đầu tiên, nhưng cũng có ý nghĩa rất quan trọng đối với các sĩ quan Việt Nam khi chuẩn bị tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Những tình huống được cọ sát trong bài thực hành diễn tập sinh tồn sẽ góp phần nâng cao khả năng thích nghi với môi trường làm việc tại phái bộ và rèn luyện sự phản ứng nhanh cho các sĩ quan Việt Nam.